Với Nam Bộ, người dân đang phải hứng chịu một đợt triều cường cao lịch sử.
Với mực nước triều tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn vào ngày hôm qua đã lên mức 1,74 m.
Là mức lịch sử và cao trên mức báo động 3 tới 21 cm.
Theo dự báo ngày mai ngày 8 tháng 12, mức đỉnh chiều tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn.
Tiếp tục giữ ở mức cao là 1,53 m, tức là còn trên mức báo động 3 3 cm.
Và thời gian xảy ra chiều cao sẽ vào lúc 21 giờ 30 phút.
Vì thế các khu vực có nguy cơ ngập cao như quận 7.
Quận 12, quận Thủ Đức, quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp, quận Bình Tân.
Huyện Nhà Bè, huyện Củ Chi, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Cần tăng cường tổ chức kiểm tra, giả soát bờ bao cống.
Cửa van ngăn chiều sung yếu và chuẩn bị vật tư.
Người dân ở các địa bàn trên cần kê cao đồ đạc.
Đặc biệt là các vật dụng dễ bị hư hỏng khi bị ngập nước để đề phòng chiều cao dâng vào nhà.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh tăng cường từ đêm nay.
Ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh dần lên mức cấp 6, sau có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Từ sáng ngày mai ở vùng biển ngoài khơi của Trung Bộ và Nam Bộ.
Đồng loạt có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khu vực Bắc của Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, gây biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, có mưa rào và rông rải rác.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.